Và chiều tối ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán.
theo điều hai trăm mười một bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày 10 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi hai, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán quy định tại điều 211 Bộ luật hình sự.
Trong tối cùng ngày, cơ quan điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết và những địa điểm liên quan để thu thập chứng cứ phục vụ cho công tác điều tra.
Cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Sau quá trình theo dõi vào ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành.
Truy quét thành công một sới gà quy mô lớn nằm sâu trong khu dân cư, phát hiện hơn 40 đối tượng đang cá cược.
Các mũi trinh sát đồng loạt ập vào ngôi nhà số 52 trên 7 Bào Làng.
Thuộc phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, phát hiện Phan Thiết Hùng và vợ là Nguyễn Thị Thu Hà.
Trú tại địa phương cùng nhau đứng ra tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Lê Quốc Thắng có nhiệm vụ ghi biên tại sới gà cùng 40 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận tham gia sới gà do hai vợ chồng Hùng và Hà tổ chức từ lâu.
Riêng ngày 27 tháng 3, số tiền đánh bạc của các đối tượng tại sới gà là hơn 500 triệu đồng.
Được biết, Hùng còn xây hẳn một nơi chuyên chăm sóc và luyện tập gà đá ngay sau nhà mình để phục vụ cho sới gà.
Công an thành phố đã tạm giữ 16 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời mời làm việc các đối tượng có liên quan để làm rõ vụ việc.
Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc cho biết vừa điều tra và xử lý một đối tượng nguyên là thôn trưởng có hành vi tham mô tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Xuân Thanh, trú tại thôn 3 xã Ia Nam, huyện Ea H'leo.
Qua điều tra xác định trong thời gian giữ chức thôn trưởng thôn ba, Thanh được giao nhiệm vụ thu các khoản ngân sách nhà nước.
Và các khoản thu quỹ huy động thôn ba.
Tổng số tiền mỗi hộ gia đình phải đóng cho ngân sách nhà nước và quỹ hoạt động của thôn trong năm 2020 là 512.000 đồng một hộ một năm.
Tuy nhiên, thay vì sử dụng tiền trên để hoạt động và xây dựng các công trình công ích cho thôn ba.
Thì Thanh đã có hành vi tham mô với số tiền trên 40 triệu đồng để tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Còn tại Kiên Giang vào chiều ngày 29 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị can Lê Hoàng Em trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang 7 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 9 năm 2021, sau khi uống rượu, Hoàng Em điều khiển xe máy đến cầu Gò Đất.
Thì gặp anh ruột là Lê Hiền Lương cùng với hai người khác đang trực chốt kiểm soát phòng chống covid.
tại đây hoàng em đã xảy ra sự kiểm soát
Hoàng Em đã xảy ra cự cãi với anh Lương về tiền trợ cấp dịch bệnh covid mười chín mà gia đình chưa nhận được.
Sau khi nghe anh Lương giải thích thì đối tượng liền chạy xe về nhà lấy dao rồi quay lại chém vào đầu anh Lương gây thương tật 33.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ nhóm 12 đối tượng sử dụng tài khoản Facebook, Zalo đăng tải thông tin sai sự thật.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn bị hại với số tiền lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Minh, chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu. Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để chỉnh sửa giờ nhắn Zalo.
Tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi đúng theo kết quả sổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn chung cư để đặt 169 máy tính.
Chạy liên tục 24 trên 24 giờ và sử dụng hơn 70.000 tài khoản Facebook để đăng hàng trăm nghìn bài quảng cáo.
Nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Và khi người mua chuyển tiền.
Các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên rồi chặn số điện thoại, gia lô của bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Tính từ tháng 3 năm 2021 cho đến nay.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phú Lộc cũng vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Cường.
Trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đã sử dụng trang Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn.
Tạo trang fanpage chuyên sắt thép xây dựng miền Trung, quảng cáo bán sắt thép xây dựng giá rẻ hơn nhiều so với giá thị trường.
Đối tượng Cường đã tiếp cận được với nhiều nạn nhân trong cả nước.
Khi có người nhắn tin hỏi mua thì Cường yêu cầu chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng sẽ chặn liên lạc rồi chuyển tiền lòng vòng qua nhiều tài khoản khác nhau nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Bá Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài vụ lừa đảo 30 triệu đồng của nạn nhân trình báo, qua điều tra mở rộng, Cường còn khai nhận thêm đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của nhiều nạn nhân trong và ngoài địa phương.
Thưa quý vị, rừng là một trong những yếu tố tiên quyết cho vấn đề về môi trường.
Đảng và nhà nước ta cũng luôn đặt công việc bảo vệ môi trường là nhiệm vụ quan trọng.
Thế nhưng trên thực tế, tình trạng phá rừng vẫn đang diễn ra tại nhiều địa phương.
Vâng, tại các kỳ họp Quốc hội, một số đại biểu đã thẳng thắn đặt ra câu hỏi.
Phải chăng có sự bao che, tiếp tay, thiếu tinh thần trách nhiệm quản lý của một bộ phận cán bộ chính quyền, cơ quan chức năng địa phương?
Hay nguyên nhân là do đâu và sẽ cần phải làm gì để rừng không còn bị tàn phá?
Và trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cùng thảo luận về vấn đề này.
Với sự tham gia của khách mời là ông Phạm Văn Hòa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đắk Lắk, Con Tum, Lâm Đồng, Gia Lai.
Chỉ trong vài ngày qua, tại các địa phương này.
Đều phát hiện những vụ chặt phá rừng lớn.
Những cây gỗ lâu năm bị đốn hạ.
Rừng tự nhiên bị lâm tặc tàn phá tan hoang.
Lãnh đạo địa phương bị kỷ luật.
Đối tượng vi phạm thì chưa thể tìm ra.
Rừng vẫn đang khóc.
Thực tế diện tích rừng tự nhiên ở Việt Nam đang ngày càng suy giảm nhanh.
với thức tạp của các dân tộc

lãnh đạo địa phương bị kỳ luật

diện tích rừng vương sinh chỉ còn khoảng mười

Trong những quốc gia bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của các hiện tượng thiên tai, bão lũ và cháy rừng.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, trong thời gian vừa qua thì báo chí đã phản ánh rất là nhiều vụ việc chặt phá rừng tại một số địa phương.
Vậy xin hỏi ông có thể cho biết là tình trạng chặt phá rừng hiện nay trên cả nước diễn ra như thế nào ạ?
Tình hình mà phá rừng ở nước ta hiện nay theo tôi đánh giá là rất là báo động.
Không phải là trong hiện nay mà là trong thời gian qua, kéo dài thời gian rất là dài.
Dù là chúng ta có nhiều biện pháp rất là căn cơ, rất là hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa.
Rồi thậm chí răn đe, truy cứu trách nhiệm hình sự đối với những đối tượng này.
Tuy nhiên tới nay thì tình hình là chặt phá rừng, làm nương rẫy nè, rồi di cư nè.
Rồi trộm cắp nè, rồi là.
Lâm tặc thực hiện những cái hành vi vi phạm để mà đốn chặt những cái cây to, cây mà có giá trị kinh tế cao.
Đem đi bán làm ăn phi pháp. Ừ.
Hiện nay rừng thì chúng ta trồng lại rất nhiều, nhiều nhiều.
Nhưng cái tình trạng phá rừng là vẫn kéo xảy ra nhiều nơi.
Ở Tây Nguyên nè, Đông Bắc, Tây Bắc.
Tôi cho rằng đây là một vấn nạn mà cần phải có một biện pháp xử lý nghiêm.
Và có nhiều người nhận định cho rằng là tại những khu rừng đặc dụng.
Khi mà chúng ta càng đóng cửa, càng bảo vệ rừng.
Thì tình trạng chặt phá rừng càng diễn ra.
Ông nhận định như thế nào về quan điểm này ạ?
Càng cấm thì càng chúng tìm những cái sơ hở của chúng ta để chúng khai thác thường.
Là chúng ta khai thác ban đêm.
Thì nói với anh em lực lượng kiểm lâm mình.
Rồi lực lượng biên phòng, lực lượng dân quân của các xã đó.
Họ cũng mỏng, rồi ban đêm ban hôm.
Thời gian họ tuần tra canh gác thì nó cũng có cái giới hạn của họ.
Họ ngủ mà họ đem vô đưa.
Máy móc vô, họ khai thác, họ đem về.
Đó là một vấn đề.
Chỉ có vấn đề đó mà tôi nói như là nãy mình trao đổi với phóng viên đó là.
Tinh thần trách nhiệm và cái ý thức bảo vệ rừng của công dân.
Và ý thức rừng, bảo vệ rừng của anh nông nghiệp.
Và ý thức bảo vệ rừng của người dân.
Người dân mà sống gần mé rừng đó.
Người ta có dám hăng say, người ta có dám quyết liệt.
Người ta có dám tố cáo đối với những đối tượng mà chặt phá rừng đó hay không?
Vâng, rõ ràng qua những chia sẻ của ông thì chúng ta thấy rằng là tình trạng chặt phá rừng.
Thì không phải chỉ xảy ra ở một vài địa phương mà nó diễn ra ở nhiều vùng trong cả nước.
Vậy thì ông có thể cho biết những nguyên nhân vì sao khiến cho tình trạng chặt phá rừng?
Vẫn diễn ra trên hệ rộng như vậy ạ.
Lâm tặc thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật, chặt tàn phá rừng.
Thì trong đó tôi nghĩ rằng trong đó có một số ít đồng bào dân tộc.
Hiện nay chúng ta cũng còn cái dạng mà du canh du cư.
Thì cái hiến này nó không nhiều nhưng lại là đồng bào muốn có đất.
Muốn có đất để khai thác, để mà trồng cây, trồng nương, trồng rẫy.
Cho nên họ cũng là thực hiện cái hành vi này, mặc dù nó không nhiều.
Không nhiều, họ đốt, họ đốt nương, họ đốt rừng để họ làm nương rẫy, rồi họ đốt rừng để họ xây dựng nhà.
Rồi họ chặt những cái cây rừng gần của chỗ nhà ở của họ đó, mà đúng ra là đó rừng bảo vệ.
Họ về làm chất đốt nè, rồi.
Rồi làm vật liệu xây dựng nhà cửa nè. Đó.
Rồi cái việc nó nguyên nhân mà dẫn đến cái tình trạng nữa mà rừng của chúng ta chặt phá nữa, đó là cái cơ bản, cái cốt lõi nhất.
Đó là cái quản lý nhà nước đối với trong công tác bảo vệ rừng là có vấn đề, có những cái bất cập.
Có khi thì tôi cho rằng nguyên nhân khách quan là lực lượng kiểm lâm, lực lượng quản lý nhà nước của chúng ta là thiếu, yếu.
Nó quản.
Không có sể.
Vì hiện nay các phương tiện mà chặt phá rừng là không phải như ngày xưa nữa.
Và làm thủ công nữa, họ bây giờ toàn bộ là sử dụng máy móc.
Phương tiện rất là kỹ thuật, rất là hiện đại.
Họ chỉ cần đi vào một đêm là có thể là chặt đốn phá cái số lượng là những cây mà có giá trị kinh tế cao của chúng ta rất là lớn.
Mà tôi nghĩ rằng đó là cái chủ quan lớn nhất.
Đó là về mặt khách quan thôi, nhưng về chủ quan cũng cho rằng là xuất phát từ con người mà ra.
Nếu mà con người liêm chính công.
Trong trực, nghiêm minh, quản lý chặt chẽ, có trách nhiệm cao thì tôi nghĩ rằng tình hình lâm tặc chặt phá rừng là không đến nỗi nhiều mà hiện nay mà báo chí rồi bà con người ta than vãn như vậy.
Vâng, rõ ràng như vậy tình trạng chặt phá rừng thì vẫn còn nhiều phức tạp.
Vậy thì về mặt pháp luật hiện nay chúng ta có những cái quy định hay chính sách nào để quản lý và bảo vệ rừng?
Cho đến thời điểm này thì ông có thể nhận định rằng nó có còn phù hợp hay nó có những cái gì bất cập không ạ?
Nói gì bất cập thì nó cũng không phải là lớn lắm trong cái quy định bảo vệ rừng đâu.
Tôi nghĩ rằng các văn bản luật nè, về luật kiểm lâm là cũng có rồi, luật bảo vệ rừng cũng có hạch hồi rồi.
Nghị định của Chính phủ, rồi thông tư hướng dẫn của Bộ Tài nguyên Môi trường, là thông tư của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nè.
Rồi chỉ đạo chỉ thị của Ủy ban nhân dân tỉnh các cấp nè, các văn bản đó tôi nghĩ là đủ pháp lý để trong cái việc mà hình thành và bảo vệ rừng và chúng ta đã phát triển rừng.
Nhưng theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong thời gian mấy năm gần đây thì Bộ đã.
Ta gọi là trồng cây gây rừng, là phủ xanh đồi trọc. Tôi cho rằng đây là một cái tiến bộ rất lớn, một công lao rất lớn và trách nhiệm của Bộ Nông nghiệp đã hình thành và đã phát triển đó.
Nhưng hiện nay vẫn còn là cây con, đó là chúng ta trồng, đó là trồng dạng cái dạng là cây công nghiệp. Đó, cây cây ngắn ngày rồi chúng ta trồng, chúng ta khai thác xong rồi chúng ta trồng tiếp.
Nhưng cái đó cũng là căn cơ, cũng là cốt lõi để làm sao chúng ta phủ xanh được đầu trọc.
Còn rừng nguyên sinh, rừng đặc dụng, rừng chúng ta bảo vệ, rừng quốc gia thì hiện nay là đang.
Tàn phá. Hiện nay lâm tặc thì nó phá là phá loại những loại rừng đó, còn rừng công nghiệp của dân người ta trồng, mình giao cho dân người ta rừng trồng, người ta bảo vệ, đâu có ai đâu phá đâu.
Trong thời gian qua thì chúng ta đã thực hiện rất là nhiều giải pháp để có thể phủ xanh lại rừng.
Tuy nhiên, để một cây con có thể phát triển và rừng xanh trở lại thì sẽ còn rất mất nhiều thời gian nếu như tình trạng chặt phá rừng vẫn diễn ra ồ ạt như hiện nay.
Vậy theo ông thì đâu sẽ là những cái giải pháp căn cơ và cần phải thực hiện ngay để có thể bảo vệ rừng?
Trước tiên là chúng ta phải trồng rừng. Đó, trồng rừng và giao rừng cho người dân nơi đó để họ bảo vệ, họ vừa khai thác vừa bảo vệ, họ vừa chăm nom và họ vừa canh chừng lâm tặc tiếp với lực lượng chức năng của chúng ta.
Mà người dân mà nhận thức, ý thức được điều đó và người dân người ta được cái quyền lợi khi người ta bảo vệ rừng, người ta trồng rừng hoặc là giao người ta bảo vệ cái rừng đã rừng trong rừng đặc dụng.
Cái gì đó người ta đã bảo vệ đó, người ta được cái quyền lợi gì trong đó, thì tôi nghĩ rằng là cái tình hình chặt phá rừng nó sẽ giảm.
Chỗ anh có đủ lực lượng để anh phòng vệ, đủ lực lượng để anh bảo vệ mà lại làm để xảy ra tình trạng chặt phá rừng bừa bãi như thế thì tôi quy trách nhiệm của người đứng đầu.
Cái việc mà bảo vệ rừng không những là chỉ có anh em kiểm lâm, anh em là của chính quyền địa phương ở nơi xã có rừng, huyện có rừng, là của biên phòng, mà tôi nghĩ của toàn dân, của cả hệ thống chính trị.
Trong đó đặc biệt là người dân ở bìa rừng, ở xã có rừng, ở huyện có rừng đó, người ta nhận thức ý thức điều đó.
Khi mà phát hiện lâm tặc xâm phạm thì người ta báo cáo cho chính quyền địa phương, người ta báo cáo cho kiểm lâm thì chúng ta đến kiểm tra xử lý kịp thời.
Chỉ có sợ cái là người dân người ta ngại, người ta không dám báo cáo hoặc người ta bị răn đe, thậm chí là người dân người ta tiếp tay.
Người ta tiếp tay thì cái đó là nguy cơ nó rất là khó phát hiện.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.